hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thống, lòng yêu nước, tự hào về dân tộc, nâng cao ý thức trách nhiệm của các tầng lớp nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Gần một tháng nay, Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được tổ chức tưng bừng trên khắp cả nước.
Nhiều hoạt động thể thao, văn hóa, văn nghệ, khen thưởng tặng quà trong ngày hội đã được đăng tải.
Chia sẻ trên mạng xã hội trong tinh thần phấn khởi, hăng hái của toàn dân.
Cờ hoa tưng bừng trong làng ngoài ngõ, những buổi liên hoan văn nghệ rộn ràng.
Các hoạt động thể thao sôi động. Hàng loạt hoạt động trong ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại nhiều địa phương đã được chia sẻ và đăng tải trên mạng xã hội những ngày qua.
Trong không khí chung vui tươi, phấn khởi.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được quận Hà Đông, Hà Nội chọn tổ chức điểm ở phường Văn Quán.
Đã truyền tải mạnh mẽ thông điệp tinh thần của văn quán.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống tội phạm.
Hôm nay có ngày hội, làng mình vui lắm.
Tối nay đến đây mình được nghe tuyên truyền, xem văn nghệ, còn được tặng quà.
Tôi và bà con nhân dân rất vui mừng.
Khi được tham dự ngày hội. Qua đó chúng tôi càng hiểu thêm về ý nghĩa sâu sắc của ngày hội.
Và tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hôm nay tôi mang dàn cồng chiêng của gia đình đến để góp phần thành công cho ngày hội.
Tôi rất vui mừng, phấn khởi khi được tham dự ngày hội.
Thông qua các hoạt động sôi nổi, Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã góp phần tăng cường sự đoàn kết, gắn bó giữa các tầng lớp nhân dân.
Từ đó vận động mỗi người tích cực tham gia bảo vệ an ninh trật tự, phòng chống tội phạm.
Giữ gìn cuộc sống bình yên trong mỗi xóm làng, phố phường.
Thời gian qua, nhiều mô hình hay trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng đã được chia sẻ rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đặc biệt, mô hình camera an ninh đang được triển khai ở nhiều địa phương.
Được cộng đồng mạng đánh giá cao về hiệu quả và hết sức ủng hộ.
Mong mọi miền đất nước đều được lắp camera an ninh.
Camera bây giờ cũng không đắt, người dân nên bảo nhau tự lắp để giữ gìn an ninh.
Hoàn ngành sáng kiến rất thực tế nhằm bảo đảm an ninh an toàn và trật tự cho cộng đồng dân cư.
Xin đề nghị được nhân rộng mô hình và cần có bảo trì, bảo dưỡng thường xuyên.
Camera an ninh, mắt thần suốt đêm không ngủ, bảo vệ tài sản của dân, ghi tên tội phạm.
Quá tuyệt vời.
Tận dụng sức mạnh của mạng xã hội, những năm gần đây.
Lực lượng công an nhân dân với vai trò là lực lượng nòng cốt trên lĩnh vực.
Bảo đảm an ninh trật tự đã đẩy mạnh xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Các trang Zalo của công an nhiều địa phương đã được đăng ký xác thực.
Liên tục cung cấp những thông tin mới về tình hình tội phạm.
Những tổ nhóm Zalo phòng chống tội phạm được lập nên cũng nhận được sự hưởng ứng của đông đảo người dân.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên mạng xã hội cũng đang diễn ra hết sức sôi nổi.
Với sự tham gia nhiệt tình, trách nhiệm của cả cộng đồng.
Qua việc kết nối Zalo tổ tự quản với công an phường, tôi thấy mô hình này rất hiệu quả.
Giúp tổ tự quản tham gia phối hợp cùng cảnh sát khu vực giữ gìn tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Những thông tin trên nhóm được truyền tải nhanh chóng, chính xác, kịp thời.
Giúp cho thành viên nắm bắt và phổ biến, tuyên truyền cho bà con nhân dân mọi lúc mọi nơi.
Đạt được sự tin cậy, hiệu quả cao.
Nếu như mọi người đồng lòng thì tội phạm sẽ không trốn dung thân.
Nhờ sự hướng dẫn.
Động viên của lực lượng công an và cán bộ xã, người dân chúng tôi kịp thời phát hiện.
Mạnh dạn cung cấp nhiều nguồn tin có giá trị về hoạt động của tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Chúng tôi cũng hết sức cảnh giác khi trao đổi thông tin với người lạ qua mạng xã hội.
Nhằm tránh tình trạng sập bẫy lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc là trách nhiệm của mỗi tổ chức cá nhân.
Việc mỗi cư dân mạng tích cực chia sẻ những thông tin chính xác.
Cùng cảnh báo về các thủ đoạn.
Phương thức hoạt động của tội phạm cũng như dũng cảm tố giác tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật cũng là một cách để chung tay bảo vệ an ninh Tổ quốc.